Khoảng 14 giờ ngày 17 tháng 2, tàu SR 272 của Trung tâm Phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải khu vực 3 đã đưa 12 thuyền viên tàu cá BV 94157TS bị nổ bình ga vào bờ.
Trước đó khoảng 1 giờ sáng cùng ngày, một tàu cá của ngư dân chưa rõ số hiệu đang đánh bắt hải sản cách Vũng Tàu 41 hải lý về hướng Nam Đông Nam đã bất ngờ phát nổ, trên tàu có 13 ngư dân.
Ngay sau khi nhận được tin báo, lực lượng chức năng đã phát thông báo đề nghị những tàu cá hoạt động gần khu vực tàu gặp nạn hỗ trợ.
Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải khu vực 3 cũng đã điều tàu sát 272 cùng các bác sĩ của Bệnh viện Lê Lợi, thành phố Vũng Tàu ra hiện trường.
Nguyên nhân ban đầu được xác định do nổ bình ga trên tàu.